Các giáo viên dạy ở đây đều rất tâm huyết và hầu hết là những người có chuyên môn cao, đang công tác giảng dạy ở các trường đại học, trung tâm ngoại ngữ lớn của thành phố.
Vì vậy, tuy là những lớp học miễn phí, nhưng không bởi thế mà chất lượng dạy qua loa, hời hợt.
Các thầy cô ở đây dạy là có kiến thức về sư phạm.
Tại vì các thầy các cô có kiến thức sư phạm và cũng là tình nguyện viên tới chùa làm công tác từ thiện và truyền đạt cái kiến thức cho các em.
Tôi cũng biết một chút chút về tiếng Anh.
Tôi tới đây học thì là nói chung là đây là nhiều lớp.
Tùy theo những trình độ, tôi thấy học rất tốt.
Cô nhi viện trẻ em khuyết tật mồ côi màu da cam người ta mở nhiều lắm rồi.
Mà có một cái mà tôi thấy là trong Việt Nam chưa có mở.
Nó dạy ngoại ngữ miễn phí cho các cháu học sinh sinh viên.
Thì từ ngay chỗ đó tôi thấy các giúp đỡ cho các cháu.
Tấm bảng ghi dày đặc lịch học này.
Đã ở đây trong suốt 10 năm qua.
Trung tâm ngoại ngữ Chùa Lá đã là điểm đến của hơn 60.000 học viên.
Ngôi chùa đã trở thành nơi chắp cánh ước mơ, là ngôi nhà chung của nhiều thế hệ học trò.
Và cả những người thầy luôn sẵn sàng đứng lớp chia sẻ kiến thức với các em.
Và điều đặc biệt hơn cả là ở đây các em không chỉ được học văn hóa, học chữ.
Mà còn học cả kỹ năng sống, biết sẻ chia từ những tấm lòng tử tế.

vì thật sự web institut